Công đoàn Unison đại diện cho đa số nhân viên cứu thương ở Anh và là tổ chức công đoàn lớn nhất ở nước này cho biết.
Sau một cuộc đình công lớn vào ngày 21 tháng 12, hàng nghìn nhân viên cứu thương sẽ tham gia hai cuộc đình công tương tự.
Vào ngày 11 và ngày 23 tháng 1 năm 2023 trong bối cảnh tranh cãi gia tăng liên quan tới tiền lương và nhân sự.
Tuyên bố của Unisan nêu rõ, ngoại trừ một số người được phân công thực hiện các kế hoạch cấp cứu người bệnh.
Tất cả các nhân viên cứu thương sẽ tham gia các cuộc đình công.
Cuộc đình công ngày 21 tháng 12 của các nhân viên y tế thuộc hai tổ chức công đoàn khác kéo dài 12 giờ.
Trong khi hai cuộc đình công của Unison vào tháng 1 tới sẽ kéo dài 24 giờ.
Về phần mình, Bộ trưởng Y tế Anh nêu rõ việc đáp ứng nguyện vọng tăng lương của các tổ chức công đoàn.
Sẽ đồng nghĩa phải cắt giảm kinh phí của các dịch vụ tuyến đầu.
Ông nhấn mạnh, đình công không mang lại lợi ích tốt nhất cho người bệnh.
Đồng thời kêu gọi các công đoàn xem xét lại hành động trước khi đình công gây tác động nghiêm trọng hơn đối với bệnh nhân.